Sáng nay mùng 7 tháng 3 tại Ủy ban Nhân dân huyện Hoa Lư, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã công bố quyết định số 387 của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về việc thanh tra toàn diện hoạt động của công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Theo đó, đoàn kiểm tra gồm 13 ban ngành chức năng của tỉnh Ninh Bình sẽ kiểm tra toàn diện từ hoạt động kinh doanh du lịch.
Đến xây dựng của công ty cổ phần du lịch Tràng An do ông Nguyễn Văn Son làm giám đốc.
Kế hoạch thanh tra tập trung vào các nội dung như việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý đất đai.
Quản lý di sản, đầu tư xây dựng cơ bản, tài chính, văn hóa, bảo vệ và phát triển rừng cùng với việc chấp hành các quy định của một số luật.
Như luật doanh nghiệp, luật lao động, luật thuế cùng các quy định về kinh doanh dịch vụ du lịch, in ấn phẩm, tuyên truyền quảng cáo.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra liên ngành còn xem xét trách nhiệm về công tác quản lý nhà nước của các đơn vị.
Ủy ban nhân dân xã Trường Yên, Ủy ban nhân dân huyện Hoa Lư, Sở Du lịch và các đơn vị liên quan đến việc xây dựng công trình trái phép.
Trong vùng lõi di sản thiên nhiên thế giới nằm trong quần thể danh thắng Tràng An đã được UNESCO công nhận do công ty cổ phần du lịch Tràng An vi phạm.
Thời gian thanh tra được thực hiện trong phạm vi 45 ngày kể từ ngày ký và kết luận của đoàn kiểm tra sẽ được công bố công khai.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng trung ương và địa phương.